Trong những tháng đầu năm 2018, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa và doanh thu dịch vụ ngoại tệ của thành phố Cần Thơ ước đạt gần 780 triệu đô la Mỹ, đạt 43,6% kế hoạch, tăng 16,6% so với cùng kỳ.
Kết quả trên có được là nhờ các cơ quan chức năng, các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố đã tích cực mở rộng, khai thác các thị trường mới, đồng thời tiếp tục cải tiến, nâng cao chất lượng hàng hóa xuất khẩu.
Theo đó, thành phố Cần Thơ xuất khẩu hàng hóa đạt trên 618 triệu đô la Mỹ, đạt 43,9% so với kế hoạch và tăng 20% so với cùng kỳ. Dịch vụ thu ngoại tệ thực hiện hơn 161 triệu đô la Mỹ, đạt 42,5%, tăng trên 5%.
Các mặt hàng xuất khẩu chủ lực của thành phố Cần Thơ đều có mức tăng trưởng khá cao như gạo, thủy sản xuất khẩu. Ngoài ra, một số mặt hàng khác tuy có giá trị xuất khẩu không lớn nhưng cũng có mức tăng cao như hàng thủ công mỹ nghệ xuất khẩu.
Hàng may mặc, nông sản và nông sản thực phẩm. Riêng hai mặt hàng như gạo và thủy sản hiện nay có sản lượng và giá trị xuất khẩu tăng cao, không những giúp các doanh nghiệp xuất khẩu tăng lợi nhuận mà còn giúp cho người nông dân có được lợi nhuận cao, có điều kiện đầu tư mở rộng sản xuất, kinh doanh.